Ngày 13 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã tổ chức lễ công bố Hà Nội gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Và khai mạc lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại tại khu vực vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội.
Hà Nội vinh dự là một trong 246 thành phố chính thức gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO, lĩnh vực thiết kế.
Đây là bước đi đầu tiên có ý nghĩa quan trọng trong việc định vị thương hiệu, quảng bá hình ảnh trên mọi lĩnh vực sáng tạo văn hóa.
Gia nhập nhóm các thành phố toàn cầu đang phát triển theo hướng đổi mới, phù hợp với chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững.
Hưởng ứng sự kiện này, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng tổ chức lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Liên hoan diễn ra đến hết ngày 15 tháng 12, gồm nhiều hoạt động như trưng bày, giới thiệu sản phẩm thủ công, mỹ nghệ có thiết kế sáng tạo của 16 làng nghề thủ công truyền thống Hà Nội.
Không gian giới thiệu, triển lãm tác phẩm nghệ thuật dân gian, trình diễn di sản văn hóa phi vật thể trong đời sống đương đại, lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại năm 2019.
Góp phần quảng bá và giới thiệu tới người dân và du khách khắp mọi miền đất nước cũng như du khách quốc tế về di sản văn hóa thủ đô.